Tại buổi tọa đàm nhân kỷ niệm 10 năm Cù Lao Chàm được UNESCO công nhận khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Các nhà khoa học nghiên cứu đều cho rằng khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm là minh chứng điển hình.
Rõ nét nhất về sự kết nối, hài hòa giữa thiên nhiên và con người trong số 9 khu dự trữ sinh quyển thế giới tại Việt Nam.
Theo các nhà nghiên cứu, bước đầu công tác bảo tồn đã mang lại những thành công nhất định.
Nhưng đến nay, chính quyền vẫn chưa xác lập khu rừng đặc dụng.
Các công trình xây dựng trên đảo Cù Lao Chàm đã tác động tiêu cực đến hệ sinh thái.
Sạt lở đất che phủ dạng san hô và ô nhiễm môi trường.